Hiện nước lũ đã rút ở một số địa phương miền Trung. Ngay lập tức, Bộ Y tế đã có công điện khẩn yêu cầu các cơ sở y tế thuộc những địa phương này khẩn trương phòng chống dịch bệnh, vệ sinh môi trường, sẵn sàng hỗ trợ cho tuyến dưới, nhất là tuyên truyền cho người dân cần thận trọng với nhiễm khuẩn nước lũ. Trong nước lũ có chứa nhiều.